Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng C46 Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trầm Bê.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị kiêm Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Sacombank.
Để điều tra về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan điều tra cũng ra lệnh khởi tố bắt tạm giam đối với ông Phan Huy Khang.
Nguyên là thành viên Hội đồng tín dụng, nguyên Tổng giám đốc Ngân hàng Sacombank cùng 16 đối tượng khác.
Ông Trầm Bê bị khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng và đã được đưa về trụ sở Bộ Công an phía Nam để lấy lời khai.
Ngoài ông Trầm Bê, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng cũng khởi tố đối với ông Phan Huy Khang.
Nguyên là thành viên Hội đồng tín dụng, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Sacombank cùng 25 đối tượng khác.
Về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã phê chuẩn các quyết định và lệnh của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Qua đó tiến hành ra lệnh bắt tạm giam 16 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 1 tháng 8 năm 2017, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can.
Đồng thời khẩn trương điều tra mở rộng.
Tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật.